Đồn biên phòng cửa khẩu Lý Vạn, Bộ đội biên phòng tỉnh Cao Bằng cho biết, sau nhiều giờ băng rừng trèo núi.
Cán bộ chiến sĩ đơn vị đã đưa được 6 người, trong đó có một cháu bé 2 tuổi nhập cảnh trái phép.
Bị mắc kẹt trên vách núi về chốt kiểm soát phòng chống dịch COVID-19 của đồn an toàn.
Cụ thể vào lúc 13 h 30 phút ngày 16 tháng 2, tổ công tác của đồn biên phòng cửa khẩu Lý Vạn.
Bộ đội Biên phòng tỉnh Cao Bằng đang thực hiện nhiệm vụ tuần tra kiểm soát tại khu vực giữa mốc 857 và 857.
Thuộc xóm Khưa Thoang, xã Lý Quốc, huyện Hạ Lan, tỉnh Cao Bằng đã phát hiện hai người đàn ông Việt Nam.
Tên là Ly Xeo Xúa, chú tỉnh Lào Cai và Đầu Công Dũng, chú tỉnh Thái Bình.
Có hành vi nhập cảnh trái phép từ Trung Quốc về Việt Nam.
Quá trình khai thác thông tin, được biết trên núi vẫn còn 5 người phụ nữ và một cháu bé đang mắc kẹt. Chúng ta phải quay người về xuống.
Do vách đá cao, trời mưa, đường trơn nên không xuống được.
Ngay lập tức tổ công tác gồm 6 đồng chí lập tức triển khai đi tìm kiếm, xác định vị trí nhóm người nhập cảnh trái phép trên.
Sau 3 tiếng, tổ công tác đã đưa được 5 phụ nữ và một cháu bé 2 tuổi về chốt quản lý.
Bảo vệ biên giới và phòng chống dịch khưa thoang an toàn.
Hiện đơn vị đã hoàn thành thủ tục và bàn giao cho địa phương để thực hiện cách ly.